Liên tiếp các vụ cháy trung cư cao tầng xảy ra trong thời gian qua dường như vẫn chưa thể làm tỉnh ngộ và thay đổi nhận thức của nhiều người.
Theo thông tin từ cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, hiện nay đang tồn tại 31 công trình chung cư cao tầng vẫn chưa được nghiệm thu về an toàn phòng cháy.
Và điều đó đồng nghĩa với việc tính mạng của hàng chục nghìn người dân vẫn đang bị đe dọa từng ngày.
Đây là hiện trường vụ cháy xảy ra tại tòa nhà CT5A, khu đô thị Văn Khê, Hà Đông, Hà Nội.
Vào ngày 25 tháng 3, đến hôm nay những cư dân sinh sống tại đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chỉ trong thời gian ngắn, toàn bộ đồ đạc trong căn hộ này đã thành cho bụi.
Nhà hỏng, đồ đạc bị thiêu dụi, đồng nghĩa với việc chủ nhân sẽ không thể về nhà sinh sống với hiện trạng như thế này.
Điều đáng nói là khi xảy ra cháy, chính những người dân sống bên cạnh căn hộ bị cháy cũng không hề hay biết.
Toàn bộ hệ thống báo cháy và chữa cháy đã không hoạt động.
Nhà dưới cháy nhà trên vẫn ngủ, không biết gì, như thậm chí như hôm qua đấy cháy.
Tầng 22 nó bảo cô ơi cháu vẫn ngủ, cháu chả biết gì.
Đến khi bạn cháu từ xa điện đến cháu mới tỉnh dậy thì xuống là xong rồi.
Đấy là cháy nhỏ, nếu cháy to thì không biết là tính mạng của 300 hộ dân này như thế nào.
Các cô rất là lo lắng.
Được biết, khu trung cư cao tầng CT5AB tại khu đô thị Văn Khê, Hà Đông.
Do công ty cổ phần Hà Châu OSC là chủ đầu tư, được xây dựng và bàn giao đi vào sử dụng từ năm 2000.
Công trình này có giấy chứng nhận thẩm duyệt năm 2008.
Do công an tỉnh Hà Tây cấp, song vẫn chưa được nghiệm thu về hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời công trình có nhiều vi phạm tồn tại về phòng cháy chữa cháy.
Như các bạn đã biết đấy, tòa nhà này là chưa được nghiệm thu về công tác phòng cháy và chữa cháy.
Anh em chúng tôi đã tăng cường về công tác kiểm tra an toàn về phòng cháy và chữa cháy.
Theo ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Năm ngày chúng tôi sẽ kiểm tra một lần đối với những cái tòa nhà này.
Ngoài ra chúng tôi về công tác tuyên truyền thì chúng tôi tăng cường về công tác tuyên truyền đến từng hộ dân.
Theo số liệu thống kê của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Tính đến ngày 23 tháng 3 năm 2018, toàn thành phố có 1.066 công trình cao tầng.
Trong đó có 402 công trình xảy ra các vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó đáng chú ý hơn, 79 trung cư cao tầng vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong lĩnh vực đầu tư xây dựng từ năm hai nghìn.
Nhưng đến nay vẫn còn 31 trung cư cao tầng chưa khắc phục xong vi phạm.
do các giải pháp kỹ thuật để thực hiện được đảm bảo cho đúng yêu cầu của lực

Thực hiện được đảm bảo theo đúng cái yêu cầu của luật, theo các quy định phòng cháy cháy thì nó có gặp có cái khó khăn. Hiện tại thì cơ quan cảnh sát phòng cháy cháy thành phố cũng đã chuyển 3 cái hồ sơ.
Của ba cái công trình mà có cái vi phạm về phòng cháy cháy nghiêm trọng sang cơ quan cảnh sát điều tra.
Còn theo cái sự chỉ đạo của Ủy ban thành phố tới đây, đối với những cái công trình còn lại.
Tức là 28 công trình còn lại mà trong thời gian tới.
Quyết dứt điểm khắc phục các tồn tại vi phạm phòng cháy chữa cháy.
Thì cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ có cũng tiếp tục củng cố.
Và chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra.
Khi những tồn tại bất cập không được kiểm tra khắc phục và xử lý.
Thì những thảm họa về cháy nổ không chỉ dừng lại ở việc dự báo.
Mà hậu quả của nó hết sức khó lường.